Trong hai ngày 23 và ngày 24 tháng 9, đoàn đại biểu cấp cao của Đảng ta do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương dẫn đầu.
Đã thăm và làm việc tại Vương quốc Tây Ban Nha.
Làm việc với Viện Nghiên cứu Hoàng gia Tây Ban Nha, hai bên đã trao đổi sâu sắc về tình hình.
Kinh tế chính trị Tây Ban Nha và EU, cũng như một số vấn đề lớn trong khu vực và trên thế giới.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đã thông tin cho phía Tây Ban Nha về những hành động vi phạm các quyền.
Hợp pháp và chính đáng trong vùng thềm lục địa và đặc quyền kinh tế của Việt Nam ở Biển Đông.
Đồng thời đề nghị Tây Ban Nha ủng hộ lập trường của Việt Nam trong vấn đề này.
Dự và phát biểu tại diễn đàn doanh nghiệp Tây Ban Nha với sự tham dự của Quốc vụ Khanh.
Phụ trách thương mại và hơn 50 doanh nghiệp Tây Ban Nha đang hoạt động đầu tư kinh doanh.
hoặc quan tâm đầu tư kinh doanh tại Việt Nam. Đồng chí Nguyễn Văn Bình đã giới thiệu về tiềm năng.
Của nước ta, một đất nước ổn định về chính trị và là cửa ngõ để xâm nhập vào hầu hết các thị trường.
Lớn ở các châu lục. Trưởng ban Kinh tế Trung ương cũng giải đáp những thắc mắc và quan tâm của các.
Doanh nghiệp Tây Ban Nha về các ưu tiên và nhu cầu phát triển kinh tế cũng như các cơ chế chính.
Sách kinh doanh của Việt Nam.